Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tháng 4, toàn ngành tập trung chủ yếu vào chăm sóc vụ đông xuân ở phía Bắc.
Thu hoạch lúa và hoa màu vụ đông xuân và gieo trồng hè thu ở phía Nam.
Nhìn chung, cây trồng được xuống giống trong khung thời vụ tốt nên sinh trưởng và phát triển khá ổn định.
Tính đến giữa tháng 4, cả nước gieo cấy đạt 3,67 triệu hecta lúa, giảm 163.000 hecta so với cùng kỳ.
Bên cạnh đó, diện tích gieo trồng cây màu đều giảm, cây lạc tăng nhẹ.
Riêng cây ăn quả, hiện vải đang trong giai đoạn quả hình thành cùi, tỷ lệ ra hoa cao hơn so với năm 2019.
Nhãn đang phân quả, tỷ lệ đậu quả cao hơn, xoài đang phát triển quả, tỷ lệ ra hoa đậu quả khá cao, tại Sơn La đạt trên.
Cây cao su đang trong thời kỳ nghỉ không cạo mủ ở phía Nam, phía Bắc bắt đầu cho thu hoạch.
Điều đã thu hoạch được từ 80 đến 90%, dự kiến sản lượng đạt 360.000 tấn.
Sản lượng hồ tiêu ước đạt 250 260 tấn, giảm khoảng 10 tấn so với năm 2019.
Chè bắt đầu cho thu hoạch.